Tại Quảng Trị, hôm nay đoàn công tác của Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đi kiểm tra tại cảng Cửa Việt.
Khu neo đậu tránh chú bão xã Triệu An và một số địa điểm dự kiến làm nơi tránh trú cho người dân để chuẩn bị ứng phó với cơn bão số 5.
Hiện nay, tỉnh Quảng Trị đang tập trung giả soát, kiểm đếm phương tiện hoạt động trên biển để hướng dẫn về các nơi trú ẩn an toàn.
Nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi từ 8 giờ ngày 17 tháng 9, đã có khoảng 2.200 tàu thuyền với gần 6.300 người đã neo đậu an toàn.
Còn 93 tàu thuyền với 874 người đang trên đường vào bờ.